Thưa quý vị, theo bản tin dịch COVID-19 vào tối ngày hôm nay của Bộ Y tế cho biết, tổng số ca được điều trị khỏi là 10.020 ca.
Trong đó thì 332 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 16 tháng 7.
Và đến nay đã có 12 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới.
Đó là Yên Bái, Quảng Trị, Tuyên Quang, Sơn La, Ninh Bình, Thái Nguyên, Điện Biên, Hải Dương, Phú Thọ, Quảng Ninh, Hòa Bình và Bắc Cạn.
Và tối ngày hôm nay đã có thêm 1.898 ca mắc COVID-19.
Riêng tại thành phố Hồ Chí Minh đã có tới 1.349 ca.
Như vậy là tổng số ca mắc COVID-19 trong ngày hôm nay là 3.336 ca.